Ra có thể nói lúc đầu là chúng ta mời gọi đầu tư một cách nó rất là dàn trải, thật sự ra là thiếu một chính sách để lại những cái hậu quả rất lớn, hậu quả về môi trường, hậu quả về vấn đề công nghiệp lạc hậu mình nhận từ các nước ngoài. Bên cạnh đó, tình trạng chuyển giá ở các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nước ngoài đang ngày càng phổ biến.
Năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã truy thu ngân sách hàng chục nghìn tỷ đồng.
Gần đây, tình hình thương mại Mỹ-Trung diễn biến căng thẳng đã phát sinh hiện tượng đầu tư núp bóng tại Việt Nam.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan.
Mặt hàng của Trung Quốc xuất khẩu sang Hoa Kỳ, Canada, EU đang bị cơ quan chức năng theo dõi.
Vì sử dụng Việt Nam làm nước xuất khẩu để lẩn tránh thuế. Siết chặt cái.
Hoạt động cấp giấy chứng nhận xuất xứ, đồng thời là kiểm tra kỹ những cái hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu mà có dấu hiệu vi phạm.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng phối hợp với các cơ quan của các nước đối tác.
Trong việc điều tra, thẩm tra những doanh nghiệp mà có dấu hiệu vi phạm.
Tất cả những hiện tượng đó là những hiện tượng rất không lành mạnh.
Và tạo ra một cái sự cạnh tranh là về mặt là trốn thuế, lậu thuế.
Và tạo ra những cái lợi nhuận ảo mà các nhà đầu tư nước ngoài có thể thu được rất lớn.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới biến động phức tạp và khó lường.
Ngày 20 tháng 8, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 50.
Trong đó nêu rõ, nguyên nhân của tình trạng trên là do thể chế chính sách về đầu tư nước ngoài.
Chưa theo kịp với những vấn đề phát sinh mới.
Lỗ hổng về thể chế đã tạo cơ hội cho những hoạt động đầu tư FDI không chân chính tồn tại nhiều năm qua.
Tài nguyên bị bào mòn, ngân sách bị thất thoát.
Đảng và nhà nước ta đã không thể làm ngơ trước thực tế này khi nghĩ về viễn cảnh đất nước trong tương lai.
Bộ Chính trị vừa ban hành nghị quyết số 50 về hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Nghị quyết này được coi là cửa tử với những dự án FDI kém chất lượng.
Và thay vào đó, cánh cửa sẽ rộng mở với những dự án FDI công nghệ cao.
Chất lượng cao và hướng tới sự phát triển bền vững.
Chính vì những yêu cầu khắt khe được đề cập trong nghị quyết.
Mà nhiều chuyên gia và doanh nghiệp đánh giá.
Nghị quyết 50 sẽ mở ra kỷ nguyên mới trong thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Nghị quyết 50 nêu rõ, trong thời gian tới sẽ nâng cao các tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về sản phẩm.
Bảo vệ môi trường, tài nguyên và tiết kiệm năng lượng, phù hợp với tiêu chuẩn của khu vực và thế giới. Thì tôi cho là đây là một nghị quyết tương đối toàn diện.
Để tạo tiền đề cho cái phát triển đầu tư nước ngoài theo cái định hướng mới, có chất lượng hơn, có hiệu quả hơn.
Để thu hút FDI, không tránh khỏi thực tế, các địa phương đã tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp nước ngoài đến mức.
Vượt khỏi khung pháp lý như giảm tiền thuê đất, miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hay chấp nhận những việc làm ảnh hưởng đến môi trường sinh thái và cuộc sống của người dân.
Chính vì vậy, Nghị quyết 50 sẽ thắt chặt trong việc sàng lọc.
Lựa chọn các dự án đầu tư công nghệ cao, không chấp nhận đánh đổi những giá trị bền vững khác. Chung thì là chúng ta thu hút đầu tư có chọn lọc những cái dự án mà thu hút có cái giá trị gia tăng cao.

Nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu và các cá nhân tổ chức tham gia thẩm định dự án FDI. Và muốn như vậy thì phải quy trách nhiệm của người đứng đầu. Người nào ký cái quyết định về đầu tư, người đó phải chịu.
Trách nhiệm về cái hiệu quả hành chính, hiệu quả kinh tế của dự án đó. Theo tinh thần của nghị quyết, những dự án FDI không thực hiện đúng cam kết với Việt Nam.
Sẽ không được hưởng ưu đãi đầu tư, kiên quyết để thu hút nguồn vốn FDI cao hơn.
Chất lượng hơn. Điều đó sẽ nâng cao hiệu quả môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài cũng là việc cần phải làm vì lợi ích lâu dài của đất nước.